Liên quan đến vụ sập tường công trình làm chết 10 người, bị thương 14 người tại công trình nhà máy công ty cổ phần AV Healthcare.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Hà Huy Hải.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hà Huy Hải là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga.
Đơn vị thi công công trình nhà máy công ty cổ phần AV Healthcare tại lô số 18, đường số 8, khu công nghiệp Giang Điền.
Xã Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Do chủ đầu tư không có năng lực giám sát nên đã thỏa thuận với đơn vị thi công thuê đơn vị giám sát độc lập.
Mặc dù thuê người giám sát nhưng không ký hợp đồng vì giá cao, Hải cũng không báo lại cho chủ đầu tư mà vẫn tiến hành xây dựng công trình.
Đơn vị của Hải cũng thi công không đúng hồ sơ thiết kế, không bố trí chỉ huy trưởng công trình.
Đến ngày 14 tháng 5 năm 2020 thì xảy ra sự cố sập trục khiến 10 người tử vong, 14 người bị thương.
Gây thiệt hại hơn 1,1 tỷ đồng cho công ty cổ phần AV Healthcare.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Huy Hải 8 năm tù về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời buộc bị cáo bồi thường hơn 1,1 tỷ đồng cho công ty cổ phần AV Healthcare, cấp dưỡng nuôi con cho các bị hại trong vụ án cho đến khi đủ.